Hiện nay trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin về trường hợp bác sĩ tại Bệnh viện Đà Nẵng bị nhiễm SARS-CoV-2.
Tiểu ban truyền thông Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã bác bỏ thông tin trên.
Sau khi nhận được thông tin về kết quả test nhanh ghi bệnh nhân thứ ba tại thành phố Đà Nẵng dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả các bác sĩ trong ekip trực tiếp khám bệnh cho bệnh nhân đã chủ động cách ly.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm và đã có kết quả toàn bộ âm tính.
Qua sự việc trên, người dân cần bình tĩnh chọn lọc và theo dõi thông tin chính thống.
Không nên chia sẻ thông tin chưa được kiểm chứng, không xác thực, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống bệnh dịch.